Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tính đến giữa tháng 4, có gần 5 triệu lao động bị mất việc.
Giãn việc, nghỉ luân phiên do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Số lao động thất nghiệp trong quý 1 năm nay khoảng 1,1 triệu người.
Nắm bắt được những hệ lụy có thể xảy ra, chiến dịch 10.000 việc làm vì cộng đồng.
Chống thất nghiệp mùa dịch được triển khai đã và đang mang lại hiệu quả thiết thực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã nhiều tháng nay, bạn Lành Thùy Anh ở phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội, nộp hồ sơ để tìm việc.
Nhưng do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên chưa có đơn vị nào nhận.
Thông qua kết nối của chiến dịch 10.000 việc làm vì cộng đồng chống thất nghiệp mùa dịch.
Hôm nay, bạn Thùy Anh đến phỏng vấn và nhận được việc làm.
Thùy Anh rất vui và háo hức chờ đến ngày đi làm chính thức.
Trước mùa Covid thì em đang cố gắng để đi nộp CV vào các nơi để tìm việc.
Nhưng mà hiện tại thì thời điểm cũng đang khá là khó khăn.
Nên là cũng không có nhiều nơi.
Kiểu gửi lại thông tin cho em để em có thể đi phỏng vấn ạ.
Hiện tại thì em đến đây thì em được gặp mọi người và cũng được nghe các anh chị nói qua.
Thì em thấy là đây là một môi trường rất là tốt và em cũng muốn được làm việc tại môi trường như thế này ạ.
Chúng tôi cũng biết được một cái chương trình.
Đấy là 10.000 việc làm hỗ trợ cùng cộng đồng vượt qua mùa dịch Covid-19.
Và thông qua cái chương trình này thì chúng tôi đã tìm được những cái bạn ứng viên rất là phù hợp.
Vừa là chất lượng rất tốt và thứ hai là các bạn cũng có nhu cầu và có khả năng làm việc từ xa.
Đáp ứng cái nhu cầu của công ty.
Và công ty cũng đã chốt được một vài ứng viên và công ty rất là cảm thấy chương trình rất là hữu ích.
Và rất là vui khi vừa tìm được người phù hợp mà cũng vừa có thể là hỗ trợ cộng đồng.
Có những cái việc làm mới, tạo cái thu nhập ổn định hơn cho mọi người vượt qua mùa dịch.
Chỉ trong vòng 20 ngày, chiến dịch 10.000 việc làm vì cộng đồng chống thất nghiệp mùa dịch.
Đã thu hút gần 30 lao động kết nối để tìm việc làm.
Gần 11 người lao động đã tìm được việc làm mới.
trong vòng hai mươi ngày chín trăm sáu mươi ba doanh nghiệp tham gia tạo việc làm cho người lao động
Đã tạo tiền đề lan tỏa rất lớn đến nhiều công ty tuyển dụng trên toàn quốc.
Giai đoạn 2 thì chúng tôi hướng đến là cho các bạn ứng viên còn lại.
Hiện nay còn khoảng 18.000 người đã nộp hồ sơ nhưng mà chưa tìm được việc.
Có thể vì các bạn đang thiếu một vài kỹ năng nào đó.
Thì chúng tôi sẽ tập trung vào cái việc là hoàn thiện các cái kỹ năng này.
Kỹ năng cứng, kỹ năng mềm cho các bạn ứng viên.
Để mà làm sao trong khoảng một tháng nữa.
Thì chúng ta sẽ có những 18.000 bạn này cũng sẽ tìm đến những công việc phù hợp với mình.
Giai đoạn 2 của chiến dịch được triển khai sau thời gian cách ly xã hội.
Từ ngày bốn đến ngày 31 tháng 5 năm hai nghìn.
Chiến dịch đang phát huy hiệu quả tích cực.
Mang lại nhiều cơ hội việc làm cho những người lao động.
Đã và đang bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Kết nối cung ứng nguồn lao động cho các doanh nghiệp.
Tạo thêm nguồn thu cho xã hội.